Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, tỉnh Quảng Trị đã tiến hành cách ly toàn bộ công dân nhập cảnh.
Tại hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai.
Vì vậy, số phương tiện hàng hóa chưa có người điều khiển bốc rỡ bị ùn ứ kéo dài.
Từ 2 đến 3 km tại khu vực cửa khẩu.
Tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp nhằm giải tỏa số phương tiện.
Bảo đảm việc lưu thông hàng hóa được diễn ra thuận lợi hơn.
Để tạo điều kiện thông quan, lực lượng chức năng tại cửa khẩu vẫn thực hiện các thủ tục xuất nhập khẩu hàng hóa.
Cho các doanh nghiệp như bình thường.
Đối với người và phương tiện sẽ thực hiện các biện pháp như đổi đầu máy xe, kiểm tra sức khỏe.
Và đổi tài xế tại cửa khẩu để bảo đảm vệ sinh dịch tễ, phòng chống dịch covid mười chín.
Nhờ đó mỗi ngày từ 150 đến 200 phương tiện được cấp phép qua hai cửa khẩu.
Giải tỏa phần nào tình trạng ách tắc trước đây.
Lập một cái địa điểm chung tại cửa khẩu, chuyển đổi lái xe ở tại cái điểm chung này.
Sau khi đã được giám sát y tế.
Một cái phương án nữa là đó là chúng tôi cho phép là đổi đầu kéo để kéo các container đi về hai phía.
Đối với người nhập cảnh, chúng tôi ngoài các cơ sở đã chuẩn bị trước ở tại tỉnh.
Đó là ở các doanh trại quân đội thì chúng tôi đã lựa chọn thêm một số các cơ sở mới.
Mỗi huyện, thị xã, thành phố chọn một địa điểm.
Bên cạnh đó, lãnh đạo tỉnh Quảng Trị cũng gặp gỡ.
Làm việc với lãnh đạo địa phương nước bạn có chung đường biên giới.
Để trao đổi, thống nhất một số phương án trong quản lý xuất nhập cảnh.
Bảo đảm an toàn trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.